Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tiếp Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Viễn thông Trung Hưng.
Gọi tắt là ZTE Lý Tự Học và lãnh đạo tập đoàn công nghệ Data Tang Trương Tử Tân.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao sự hợp tác tốt đẹp giữa tập đoàn ZTE với các.
Tập đoàn doanh nghiệp viễn thông của Việt Nam đề nghị tiếp tục phối hợp trao đổi chặt chẽ với các.
Đối tác để thúc đẩy hoạt động hợp tác mạnh mẽ hơn nữa, đặc biệt trong bối cảnh của cuộc cách mạng.
Công nghiệp 4.0. Chủ tịch Quốc hội khẳng định thị trường thông tin viễn thông Việt Nam rất tiềm năng.
Nơi mà mọi người dân đều có điều kiện tiếp cận các thiết bị điện tử thông minh.
Tuy nhiên, Chủ tịch Quốc hội lưu ý, Nhà nước Việt Nam đã ban hành luật an toàn thông tin mạng.
Luật an ninh mạng, vì vậy các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực viễn thông phải tuân thủ pháp luật.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh đây không phải là vấn đề riêng của Việt Nam mà là vấn đề toàn cầu.
Do đó, các doanh nghiệp trong hợp tác với các đối tác Việt Nam chú ý bảo đảm an toàn dữ liệu.
Cho khách hàng, bởi đây là cơ sở quan trọng để phát triển bền vững.